Tại buổi lễ, Thủ tướng bày tỏ vui mừng chào đón các lãnh đạo cấp cao đã đến thủ đô Hà Nội.
Thành phố vì hòa bình trong tiết thu dịu mát để cùng tham dự hội nghị cấp cao.
Chiến lược hợp tác kinh tế ACMECS lần thứ 7, Hội nghị cấp cao hợp tác CLMV lần thứ 8.
Và hội nghị đầu tiên của Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF về khu vực Mekong.
Thủ tướng khẳng định các nước bên dòng sông Mekong đều có truyền thống văn hóa lâu đời.
Giàu bản sắc dân tộc được tiếp nối qua nhiều thế hệ. Chính những nét.
Tương đồng văn hóa truyền thống đã gắn bó các nước dọc sông Mekong trong suốt chiều dài lịch sử. Nhân dịp này, Thủ tướng cũng đánh giá cao sự hợp tác của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Trong tổ chức hội nghị WEF lần đầu tiên về khu vực Mekong. Thành công của hội nghị WEF về khu vực Mekong sẽ mở ra nhiều triển vọng mới, là luồng gió mát, lành mang đến nhiều nguồn vốn lớn, công nghệ hiện đại.
Thời cơ và vận hội mới, năm nước chúng ta khẳng định quyết tâm nỗ lực tự cường, chung tay hợp tác.
Và mong nhận được sự hỗ trợ, hợp tác của các quốc gia, các đối tác phát triển.
Các tổ chức quốc tế và cộng đồng doanh nghiệp để cùng nhau phát triển, cùng thành công và cùng thịnh vượng.
Thủ tướng khẳng định trên nền tảng lâu bền, các nước Mekong sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ hơn nữa.
Và mở rộng sự gắn kết với các quốc gia dân tộc dọc các dòng sông lớn Ayeyarwady, Chao Phraya và Mekong.
Trong phát triển kinh tế, hội nhập khu vực và cùng nhau gìn giữ hòa bình.
Hướng đến thịnh vượng chung cho người dân năm nước chúng ta.
Đây cũng chính là chủ đề của các hội nghị cấp cao ACMECS CLMV quan trọng.